Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và các đại biểu thuộc tổ số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri thành phố Biên Hòa và huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri kiến nghị một số vấn đề như việc di rời khu công nghiệp Biên Hòa 1 quá chậm.
Gây ô nhiễm môi trường, tình hình buôn bán sử dụng ma túy còn phức tạp.
Một số chính sách về bảo hiểm của người dân chưa được giải quyết kịp thời.
Thay mặt tổ đại biểu, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị tỉnh Đồng Nai rà soát cụ thể từng nội dung.
Vụ việc mà cử tri quan tâm, qua đó triển khai giải quyết nhanh và trả lời thấu đáo cho người dân.
Tránh để cử tri kiến nghị nhiều lần không được giải quyết.